Theo thông tin Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng cho biết, sản lượng thủy hải sản trên địa bàn tính đến hết tháng 6 năm nay ước tính đạt hơn 21.400 tấn, có nghĩa là tăng hơn 3% so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, sản lượng khai thác thủy hải sản ước đạt hơn 21.000 tấn, tăng hơn 3%, hoạt động nuôi trồng thủy sản trên địa bàn cũng khá thuận lợi.
Phương thức nuôi trồng chủ yếu là nuôi thâm canh với bán thâm canh, sản lượng ước đạt gần 700 tấn, tăng gần 4% so với 6 tháng đầu năm 2018.
Cũng trong 6 tháng qua, các cơ quan chuyên ngành đã kịp thời hỗ trợ bà con và tăng cường hướng dẫn các biện pháp kỹ thuật về nuôi trồng thủy sản, giúp các hộ phòng chống dịch bệnh cho hải sản tại các ao hồ lồng bè.